Thụy Điển sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu điện bắt đầu từ năm 2027 do nhu cầu sử dụng điện công nghiệp đang tăng nhanh hơn sản xuất năng lượng.
Dự báo được chuyên gia phân tích thị trường điện của Thụy Điển đưa ra dựa trên báo cáo mới nhất do Cơ quan Năng lượng của Thụy Điển hợp tác với các cơ quan quản lý nhà nước.
Báo cáo chỉ ra rằng nhu cầu sử dụng điện ở Thụy Điển có thể tăng gấp đôi vào năm 2035.
Các nhà phân tích kỳ vọng năng lượng gió trên bờ sẽ khả thi về mặt kỹ thuật và kinh tế trong thời gian ngắn.
Nhưng nhấn mạnh rằng về lâu dài sẽ cần có các cơ sở điện hạt nhân mới.
Triển vọng cũng dự đoán rằng mức tiêu thụ điện ở Phần Lan sẽ tăng nhẹ trong khi việc sản xuất điện được mở rộng.
Giúp nước này chuyển từ thiếu điện sang thừa điện.
Trong khi đó, sự tăng trưởng của năng lượng mặt trời và gió ở Đan Mạch dự kiến sẽ theo kịp nhu cầu.
Tuy nhiên, Na Uy có thể chuyển từ tình trạng thừa điện sang thiếu điện.
Tổng cộng, lượng điện dư thừa có sẵn ở khu vực Bắc Âu được báo cáo sẽ giảm xuống vào năm 2027.
Mức dự trữ thấp hơn được dự đoán sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện lớn hơn trong điều kiện thời tiết bất lợi.